Kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin chiều 4 tháng 4 là thông tin liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bảy bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh.
Cùng nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, Đào Công Thiên.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Lê Mộng Điệp, Võ Tấn Thái.
Cùng nguyên là Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Lê Văn Rẽ, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng.
Và Trần Văn Hùng, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các bị cáo cùng bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trong phiên tòa sáng nay, bị cáo Võ Tấn Thái vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, giai đoạn 2012-2015, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và xây dựng Khánh Hòa.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cấp phép làm chủ đầu tư hai dự án sinh thái tâm linh.
Cửu Long Sơn Tự và biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Quá trình cấp phép thì các bị can đã có nhiều sai phạm trong việc giao đất.
Cho phép chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong đó, các bị can Nguyễn Chiến Thắng, Đào Công Thiên, Võ Tấn Thái và Trần Văn Hùng.
Có sai phạm liên quan đến việc cấp giao dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Còn bị can Lê Đức Vinh, Lê Văn Rẽ, Lê Mộng Điệp, Trần Văn Hùng.
Có sai phạm liên quan đến dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Tại phiên tòa sáng nay, sau phần khai mạc, hội đồng xét xử xoay quanh nội dung.
Thẩm tra hồ sơ lý lịch các bị cáo, người làm chứng cùng những người có nghĩa vụ liên quan.
Phiên tòa dự kiến kéo dài từ 4 đến 5 ngày.
Còn tại Vĩnh Long, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long cũng đã mở phiên tòa hình sự.
Xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quốc Sang sinh năm 2000.
Trú tại thành phố Vĩnh Long về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, Sang lên mạng xã hội và mua được một khẩu súng quân dụng.
Cùng 12 viên đạn loại đạn thể thao.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, nhóm của Trần Quốc Sang và nhóm của Bùi Đắc Tài.
Có mâu thuẫn về chuyện tiền bạc nên đã hẹn nhau để giải quyết.
Sang mang theo khẩu súng cùng 6 viên đạn, đồng thời rủ thêm ba đối tượng khác.
Nhóm còn lại ngoài đối tượng Tài còn có 5 đối tượng tiếp sức.
Tại điểm hẹn, Sang đã dùng súng bắn nhiều phát chỉ thiên.
Sau đó cùng nhóm bạn rượt đuổi nhóm của Tài.
Sau đó các đối tượng của hai nhóm trên đã bị công an mời lên làm việc.
Riêng khẩu súng mà Sang dùng làm hung khí đánh nhau có dấu hiệu tàng trữ sử dụng.
Trái phép vũ khí quân dụng nên công an thành phố Vĩnh Long đã chuyển.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh thụ lý.
Qua kết luận giám định, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Sang 18 tháng tù giam về tội tàng trữ sử dụng.
Trái phép vũ khí quân dụng.
Thông tin thêm về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Vào chiều qua mùng 3 tháng 4, tài xế điều khiển xe ô tô đâm thẳng vào tiệm bánh mì.
Được xác định là có sử dụng rượu bia và dương tính với chất ma túy.
Tài xế tên là Lương Duy Tân, 42 tuổi, chú phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Ngay khi vụ tai nạn giao thông xảy ra khiến 6 người bị thương tích nặng.
Tài xế Tân đã được lực lượng công an mời về công an phường Chính Gián để làm việc.
Theo quan sát, trạng thái của tài xế lúc này không được tỉnh táo.
Tiến hành đo nồng độ cồn, cảnh sát giao thông công an quận Thanh Khê xác định.
Nồng độ là 0,674 mg trên một lít khí thở, vượt nhiều so với tiêu chuẩn là 0,25 mg trên một lít khí thở.
Tiếp tục kiểm tra nhanh, tài xế Tân dương tính với chất ma túy.
Riêng 6 nạn nhân được cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng, có 2 trẻ em bị trầy xước.
Bốn người lớn bị gãy xương nhưng không nguy hiểm đến tính mạng.
Trước đó, nhiều người tham gia giao thông đã nhận ra tài xế này không làm chủ được.
Tay lái khi điều khiển xe va vào hàng rào bảo vệ trên tuyến đường Điện Biên Phủ.
Tuy nhiên hiện nay thì đang ngày càng gia tăng và lan rộng sang nhiều lĩnh vực.
Mới đây, lực lượng an ninh mạng công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ đối tượng giả danh.
Hãng xe uy tín để lừa đảo bán vé cho khách hàng.
Thủ đoạn của đối tượng này như thế nào?
Quý vị hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh vận tải Sơn Tùng có trụ sở chính đặt tại tỉnh Bình Định.
Được biết đến là đơn vị hoạt động vận tải khách uy tín, chất lượng với trên 70 đầu xe.
Tuy nhiên gần đây, người dân đặt vé xe thông qua mạng xã hội bức xúc vì bị lừa lấy tiền. Khách hàng vẫn thường xuyên điện vào cái số đường dây nóng của công.
Ty để phản ảnh về vấn đề là đã chuyển khoản và đặt vé cho công ty vận tải Sơn Tùng nhưng lại không được chuyên chở theo những gì khách đã giao dịch. Thì qua rà soát thì công ty chúng tôi mới phát hiện ra là.
Có một số đối tượng họ giả danh, giả mạo công ty vận tải Sơn Tùng để lừa đảo khách hàng.
Đã ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái thương hiệu của công ty vận tải Sơn Tùng.
Ngày 3 tháng 4, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Khẩn trương vào cuộc và bắt giữ đối tượng Nguyễn Trí Tâm, 40 tuổi, ở thôn Nam Sơn.
Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Tâm khai nhận lập tài khoản Facebook Sơn Tùng.
Quảng Ngãi lấy hình ảnh văn phòng đại diện nhà xe Sơn Tùng tại Quảng Ngãi để đưa lên Google Maps.
Và chèn số điện thoại của mình làm số hotline của nhà xe Sơn Tùng Quảng Ngãi.
Đồng thời, Tâm còn sử dụng số điện thoại nêu trên để tạo lập tài khoản Gia lô Tâm Nguyễn.
Với phần mô tả là công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải du lịch Sơn Tùng Quảng Ngãi xin kính chào quý khách. Quảng Ngãi nhân thì em nói đặt cọc thì đặt vé thì một vé em đặt cọc trước 50 ngàn thôi để tới ngày giờ đó em đóng. Sơn Tùng là nó đặt tên Sơn Tùng 5 chỗ 7 chỗ dễ nhớ. Thời gian qua, nhiều đối tượng phạm tội thường sử dụng thủ đoạn tương tự, đó là tạo lập các tài khoản mạng xã hội, giả mạo tổ chức doanh nghiệp, đưa địa chỉ của tổ chức doanh nghiệp đó lên Google Maps, rồi.
Từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 4. Theo Bộ Y tế, đến nay thì dịch bệnh COVID-19 cơ bản đang được kiểm soát trên cả nước.
Số mắc mới có xu hướng giảm tại hầu hết các tỉnh thành phố trong tuần qua.
Tuy nhiên, số trường hợp mắc tăng nhiều hơn ở nhóm chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Cụ thể, số ca mắc mới ở nhóm chưa tiêm vaccine trong tháng 3 ghi nhận 1,2 triệu ca.
Tăng khoảng 950 ca so với tháng 2, phổ biến ở nhóm trẻ dưới 12 tuổi.
Bên cạnh đó, có địa phương qua rà soát tiếp tục phát hiện còn hàng nghìn người.
Thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi kèm bệnh nền cũng chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đơn cử như tại thành phố Hồ Chí Minh, con số này là hơn 4.
Hiện nay công tác rà soát và triển khai các biện pháp nhằm bảo vệ nhóm người này.
Vẫn đang được tiếp tục triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.
Về việc cấp hộ chiếu vaccine cho người dân, đến nay các hệ thống đã sẵn sàng cho việc triển khai.
Các cơ sở tiêm chủng trên cả nước cũng đã chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Triển khai ký số chứng nhận tiêm chủng COVID-19 bắt đầu từ ngày 8 tháng 4 tới đây.
Để Bộ Y tế tiến hành cấp hộ chiếu vaccine cho người dân, dự kiến bắt đầu từ ngày 15 tháng 4.
Đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 tại Việt Nam.
Đã đạt mức rất cao trong khu vực và quốc tế.
Việt Nam hiện là một trong 6 nước có tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine cao nhất trên thế giới.
Bộ Y tế và các địa phương cũng đang chuẩn bị để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong đầu tháng 4 này.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành quyết định về biểu mẫu và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Ngay sau đó, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan.
Xây dựng chức năng trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 và các hệ thống liên quan.
Phục vụ cho việc ký số và cấp hộ chiếu vaccine.
Đến nay, các hệ thống đã sẵn sàng cho việc triển khai cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Hiện công tác chuẩn bị triển khai cấp hộ chiếu vaccine.
Cơ bản đã hoàn thành, người dân đã tiêm chủng, khai báo chính xác thông tin.
Và đã được các cơ sở tiêm chủng nhập dữ liệu lên hệ thống tiêm chủng.
Xác thực thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được cấp hộ chiếu vaccine.
Mà không phải thực hiện thủ tục gì thêm.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Đối với đối tượng Vũ Tiến Chiến, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Lâm.
Xã Trường Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Thiên Dự.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Xuân Hòa.
Huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.